Nông thôn Việt Nam Agribank chi nhánh Nam Hà Nội do bị cáo Phạm Thị Bích Lương, sinh năm 1969, nguyên là giám đốc chi nhánh Agribank Nam Hà Nội cầm đầu cùng với 17 đồng phạm khác.
Theo đó, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Phạm Thanh Tân, nguyên tổng giám đốc Agribank.
Giữ nguyên mức án là 22 năm tù cho hai tội danh là lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa cấp phúc thẩm cũng tuyên giữ nguyên mức án đối với hai bị cáo là Phạm Thị Bích Lương, nguyên giám đốc chi nhánh Agribank.
Và Chử Thị Kim Liên, nguyên phó giám đốc chi nhánh Agribank Nam Hà Nội.
Cùng bị tuyên phạt 30 năm tù về hai tội danh vi phạm quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Lương bị buộc phải liên đới bồi thường gần 1.378 tỷ đồng, còn bị cáo Hiền bị buộc bồi thường 381 tỷ đồng.
Các bị cáo khác trong vụ án bị tuyên phạt mức án từ 2 năm tù treo đến 15 năm tù giam.
Tại bản án phúc thẩm, hội đồng xét xử cũng đã.
Kiến nghị Ngân hàng Nhà nước, Bộ Kế hoạch Đầu tư và một số cơ quan khác cần phối hợp chặt chẽ.
Để kịp thời xử lý vi phạm đối với các công ty nhằm đảm bảo môi trường kinh doanh lành mạnh, ngăn chặn hành vi lừa đảo.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay cũng đã diễn ra phiên xét xử phúc thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về cho vay trong các hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Xảy ra tại Ngân hàng Xây dựng VNCB do có đơn kháng cáo của 25 bị cáo và 18 đơn kháng cáo của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trước đó, ngày 9 tháng 9 năm 2016, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Phạm Công Danh 30 năm tù cho cả hai tội.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Phan Thành Mai, nguyên tổng giám đốc VNCB.
Lãnh án 22 năm tù. Mai Hữu Khương, nguyên thành viên Hội đồng Quản trị VNCB, lãnh án 20 năm tù.
Hoàng Đình Quyết, nguyên phó giám đốc VNCB chi nhánh Sài Gòn, lãnh án 19 năm tù về hai tội danh nêu trên.
Ngoài các mức án nêu trên, tòa còn tuyên buộc Phạm Công Danh phải hoàn trả hơn 6.000 tỷ đồng tiền gốc và lãi.
Mà Danh đã vay và thực hiện các hành vi phạm tội để rút tiền từ VNCB.
Theo bản án sơ thẩm, thể hiện sau khi được tiếp nhận VNCB.
Phạm Công Danh không những không có phương án tái cơ cấu để vực dậy ngân hàng này.
Mà ngược lại đã liên tiếp mắc hàng loạt những sai phạm.
Trong suốt quá trình điều hành VNCB, Phạm Công Danh đã gây thất thoát cho ngân hàng hơn 9.000 tỷ đồng.
Đến thời điểm khởi tố vụ án ngày 26 tháng 7 năm 2014, vốn chủ sở hữu của VNCB âm hơn 18.000 tỷ đồng.
Tổng số nợ phải trả là 38.255 tỷ đồng.
Dự kiến phiên xét xử sẽ kéo dài đến hết ngày 25 tháng 1 năm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trong những bản tin tiếp theo.
Sau hơn 2 tháng khởi tố bắt tạm giam, đối tượng Võ Thanh Hải.
Trú tại phường An Cư, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ cho biết là đã xác định là có gần 25 nạn nhân.
Bị Hải dùng thủ đoạn đặt cọc mua nhà để đem thế chấp ngân hàng rồi chiếm đoạt số tiền là gần 15 tỷ đồng.
Trước đó, từ đơn tố giác của nhiều người dân.
Cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ đã điều tra và xác định Hải không có công ăn việc làm.
Đang theo học hệ liên thông lớp bác sĩ đa khoa của một trường tư trên địa bàn Cần Thơ.
Để thực hiện chót lọt hành vi lừa đảo của mình, đối tượng tự xưng là bác sĩ để lấy lòng tin.
Trực tiếp thỏa thuận mua nhà đất rồi chỉ trả cho người bán tài sản một phần tiền.
Sau đó cho người thân như là mẹ ruột, em ruột hay là vợ đứng tên rồi mang đến ngân hàng thế chấp.
Vay tiền lớn rồi chiếm đoạt.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn xác định là Hải còn dùng thủ đoạn trên để lừa vay.
Tại các tổ chức tín dụng, ngân hàng và vay nóng với lãi suất từ 30 đến 60% một tháng bên ngoài.
Với tổng số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy chủ trì và phối hợp với đội thủ tục hành lý nhập khẩu.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất vừa phát hiện một nữ hành khách.
Quốc tịch Colombia, vận chuyển 1,6 kg cocaine qua đường hàng không tại sân bay quốc tế.
Tân Sơn Nhất.
Lúc 21 h 15 phút ngày 25 tháng 12, qua công tác soi chiếu, lực lượng chức năng phát hiện hành lý.
Của nữ hành khách Sorasipa Monroe Claudia Stephanie, sinh năm 1995, quốc tịch Colombia.
Hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất trên chuyến bay EK 392 có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Dưới đáy túi xách của hành khách này cất giấu 1,61 kg chất bột màu trắng.
Kết quả giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hcm vào sáng ngày 26 tháng 12 cho thấy.
Đây là cocaine.
Bước đầu Stephanie khai nhận vận chuyển số cocaine trên cho một đối tượng người Mỹ từ Colombia.
Đến thành phố Hồ Chí Minh để có tiền trả học phí và nuôi con nhỏ.
Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ nữ hành khách này để xử lý theo quy định.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh, lực lượng cảnh sát ma túy công an thành phố Uông Bí vừa bắt đối tượng vận chuyển ma túy.
Từ Hải Phòng sang Quảng Ninh tiêu thụ, thu giữ 480 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng Nguyễn Văn Dương quê ở tỉnh Thái Bình, hiện trú tại thành phố Hải Phòng bị bắt giữ.
Khi Dương thuê xe taxi biển kiểm soát 15A 22253 từ Hải Phòng mang theo một gói gồm 480 viên ma túy tổng hợp.
Sang Uông Bí bán.
Ngoài số ma túy trên, công an Uông Bí còn thu giữ thêm một gói nhỏ ma túy tổng hợp dạng đá trên người đối tượng.
Thưa quý vị, là điểm nóng về tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là vào dịp cuối năm.
Thời điểm mà diễn ra nhiều các hoạt động vui xuân đón năm mới của nhân dân.
Và nắm bắt được tình hình đó, vào chiều ngày hôm nay.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức lễ ra quân đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Dương lịch 2017.
Cũng như là Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Phóng viên Mạnh Tùng đang có mặt tại hiện trường sẽ chuyển đến quý vị những hình ảnh về lễ ra quân này.
Xin mời anh Mạnh Tùng ạ.
Theo kế hoạch thì năm nay lực lượng cảnh sát cơ động sẽ tiếp tục tuần tra tại các điểm công cộng.
Đặc biệt là những nơi diễn ra các hoạt động văn hóa nghệ thuật tập trung đông người.
Ngoài ra, trong đợt ra quân lần này, lực lượng cảnh sát cơ động sẽ tập trung đấu tranh trấn áp các loại hình tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong đó tập trung vào phát hiện và xử lý các loại tội phạm như trộm cắp tài sản vào ban đêm, tàng trữ vũ khí, ma túy.
Sau khi chương trình nghệ thuật kết thúc vào 0 giờ 30 ngày 1 tháng 1.
Các tổ tuần tra sẽ tiếp tục phối hợp với lực lượng liên ngành 141 làm nhiệm vụ đến trên nhiều tuyến đường cho đến 5 giờ.
Đặc biệt trong đợt ra quân lần này, lực lượng cảnh sát cơ động sẽ tập trung trấn áp các loại hình tội phạm liên quan đến cổ vũ và đua xe trái phép.